Tình hình bệnh sởi đang có những diễn biến hết sức phức tạp, số ca mắc căn bệnh có dấu hiệu gia tăng nhanh và nguy cơ lan rộng ở nhiều địa phương trong tỉnh.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã ghi nhận gần 200 trường hợp dương tính với virus sởi tại 13 trên 15 huyện, thị xã, thành phố.
Bệnh sởi đang diễn biến phức tạp khi số người mắc bệnh được ghi nhận ở nhiều độ tuổi khác nhau, có cả trẻ em và người lớn.
Đáng chú ý, 96% trường hợp mắc sởi đều chưa tiêm vaccine phòng bệnh.
Bé nhà tôi thì được 1 tuổi rưỡi nhưng đến giờ thì chưa được tiêm sởi. Lúc đầu vô thì bé bị sốt, sốt xong thì bé bị viêm phổi, từ từ nó bị sởi này.
Trong quá trình khám hỏi bệnh và điều trị thì bệnh nhân ở đây thì có một số người thì chưa đủ tháng, chưa đủ tuổi thì người ta chưa đi tiêm phòng.
Có một số người thì tiêm mới có một mũi nên là chưa có được.
Sự miễn dịch, chưa có sức đề kháng.
Một số người thì con người ta ốm đau bị bệnh nên là người ta bảo là không có đi tiêm phòng.
Với lại một số người thì lại cho rằng là tiêm phòng rồi vẫn bị nên là nhiều người người ta không đi tiêm phòng.
Để ngăn chặn bệnh lây lan rộng trong cộng đồng, ngành y tế Đắk Lắk đã chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh.
Trực thuộc khám sàng lọc, phát hiện sớm bệnh sởi để tổ chức cách ly và điều trị nhanh chóng theo đúng quy định.
Ra soát thống kê những người chưa được tiêm vaccine.
Phòng bệnh và khuyến cáo việc tiêm chủng.
Riêng đối tượng từ 1 đến 5 tuổi chúng ta sẽ phải tiêm nhắc lại cho trẻ một mũi nữa.
Còn những đối tượng khác thì những đối tượng nào mà chưa được tiêm hoặc là nghi ngờ chưa được tiêm.
Thì chúng ta tiêm cho họ một mũi sởi để chúng ta phòng bệnh tiếp tục cho họ.
Còn đối với các vùng khác mà những vùng mà nó có cái điều kiện gần giống như những cái vùng có bệnh.
Thì chúng ta gọi là cái vùng nguy cơ cao.
Thì cái vùng đó chúng ta cũng phải tiến hành các biện pháp là điều tra các đối tượng từ 1 đến 5 tuổi.
Và chúng ta tiến hành ta tiêm chủng hàng loạt cho các đối tượng đó.
Ngành y tế Đắk Lắk cũng khuyến cáo người dân khi phát hiện trẻ nhỏ và người lớn có dấu hiệu sốt.
Phát ban cần đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được khám sàng lọc, phát hiện bệnh sớm.
Và cách ly điều trị kịp thời nhằm hạn chế sự lây lan bệnh sởi trong cộng đồng.